Thưa quý vị, tiếp tục thông tin về tình hình cuộc khủng hoảng tại Trung Đông.
Nguồn tin từ truyền thông khu vực và Israel cho hay.
Ai Cập đã đưa ra đề xuất mới về thỏa thuận trao đổi con tin ở dải Gaza.
Theo đó, lực lượng Hamas sẽ thả 40 con tin người Israel bị giam giữ.
Để đổi lấy việc Israel tạm dừng mọi hoạt động quân sự và tình báo ở dải Gaza trong 14 ngày.
Theo các quan chức Palestine, đề xuất của Ai Cập là một kế hoạch ba giai đoạn.
Nhằm chấm dứt giao tranh ở Gaza, cũng bao gồm việc thả 120 tù nhân Palestine khỏi các nhà tù của Israel.
Giai đoạn thứ hai gồm các cuộc đàm phán với chính quyền Palestine.
Với hy vọng thành lập một chính phủ an ninh khẩn cấp ở Gaza.
Có sự tham gia của các phe phái Palestine khác nhau.
Tiếp theo, giai đoạn thứ ba gồm một thời gian ngừng bắn kéo dài.
Trao trả nhiều con tin hơn từ dải Gaza và cuối cùng là lực lượng Israel rút quân.
Sau khi đề xuất của Ai Cập được công bố, một nguồn tin của Israel.

Đề xuất là không thể chấp nhận.
Tuy nhiên, Tel Aviv đánh giá sáng kiến của Ai Cập có thể dẫn đến các cuộc đàm phán.
Trong diễn biến liên quan, Ngoại trưởng Ai Cập Sameh Shoukry hôm qua đã có cuộc điện đàm.
Với người đồng cấp Bồ Đào Nha Cravinho, theo đó kêu gọi thực thi đầy đủ.
Và ngay lập tức các nội dung trong nghị quyết mới đây của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc về dải Gaza.
Hai bên cũng nhất trí tiếp tục tham vấn trong thời gian tới để ngăn chặn cuộc khủng hoảng ở Gaza.
Hạn chế các hậu quả và ngăn xung đột lan rộng sang các khu vực khác ở Trung Đông.
Nhà chức trách Áo đã bắt giữ ba đối tượng ở nước này vì nghi ngờ liên quan đến một mạng lưới Hồi giáo xuyên biên giới.
Trong bối cảnh cảnh sát ở thủ đô Viên tăng cường kiểm soát để đảm bảo an ninh trong dịp Giáng sinh.
Cảnh sát Áo đã tăng cường kiểm tra và tuần tra, đặc biệt là xung quanh các nhà thờ.
Sự kiện tôn giáo và chợ Giáng sinh ở thủ đô Viên, với lý do lo ngại an ninh ngày càng gia tăng.
Trong bối cảnh có những lời kêu gọi tấn công khủng bố vào các sự kiện Kitô giáo trên khắp châu Âu.
Còn tại Đức, khách tham quan bị cấm vào bên trong nhà thờ chính tại Cologne.
Trong khi những người đến dự thánh lễ cầu nguyện Giáng sinh vào nửa đêm ngày 24 tháng 12 đều bị kiểm tra an ninh gắt gao.
Trước đó, cảnh sát Đức đã điều động lực lượng tới kiểm tra an ninh tại nhà thờ.
Sau khi nhận được thông tin cảnh báo về âm mưu xảy ra tấn công.
Cảnh sát cũng đã huy động lực lượng đông đảo để sẵn sàng ứng phó và bảo vệ người dân tới nhà thờ.
Trong đêm ngày 24 tháng 12, đặc biệt vào thời điểm tiến hành thánh lễ.
Người phát ngôn của lực lượng Houthi ở Yemen cho biết một tên lửa phóng từ tàu chiến Mỹ.
Nhằm vào lực lượng hải quân Yemen ở Biển Đỏ đã phát nổ gần một tàu thuộc sở hữu của Gabon.
Người phát ngôn của lực lượng Houthi ở Yemen, ông Mohammed Abdul Salam cho biết.
Con tàu của Gabon này khởi hành từ Nga, đồng thời lưu ý rằng.
لم يدخل لقطاع غزة حاجته من الغذاء والدواء. Biển Đỏ sẽ trở thành một chiến trường nếu Mỹ và các đồng minh tiếp tục chính sách chèn ép.
Hiện phía Mỹ chưa đưa ra bình luận gì về thông tin nêu trên.
Trước đó, thủ lĩnh của lực lượng Houthi cảnh báo rằng nhóm này sẽ tấn công các tàu chiến Mỹ.
Nếu bị Washington nhắm mục tiêu trước.
Houthi tuyên bố các vụ tấn công do lực lượng này thực hiện.
Nhằm vào các tàu có liên quan tới Israel để ủng hộ người Palestine ở dải Gaza.
Để ngăn chặn các cuộc tấn công của Houthi.
Mỹ đã phối hợp với các đồng minh lập ra liên minh gồm hơn 20 nước.
Nhằm bảo vệ các tàu thuyền đi qua Biển Đỏ.
Một trong những tuyến hàng hải quan trọng đối với thương mại quốc tế.
Theo kênh truyền hình RT, quá trình di chuyển bị gián đoạn của các tàu chở hàng ở Biển Đỏ.
Do các cuộc tấn công của lực lượng Houthi ở Yemen.
Đang khiến các chủ hãng toàn cầu phải chuyển hướng hành trình.
Có khả năng dẫn đến giá hàng hóa sẽ tăng cao.
Tuần qua, công ty nội thất Thụy Điển IKEA thông báo.
Họ đang tìm hiểu các tuyến đường thay thế.
Để đảm bảo thị trường không thiếu các sản phẩm chủ yếu.
Được vận chuyển qua Biển Đỏ và kênh đảo Suez.
Từ các nhà máy châu Á đến thị trường phương Tây.
Trong khi đó, thương hiệu thời trang Abercrombie Fitch.
Có kế hoạch vận chuyển từ vận tải đường biển.
Sang vận tải hàng không bất cứ khi nào có thể để giảm thiểu gián đoạn.
Đầu tuần trước, tập đoàn vận tải Đan Mạch Maersk cho biết.
Họ đã đặt lại lịch trình các tàu đi vòng quanh châu Phi qua mũi Hảo Vọng.
Do đứng trước nguy cơ cao trở thành mục tiêu bị tấn công.
Tuy nhiên, lịch trình mới này sẽ làm giảm 25% hiệu quả của chuyến đi Á-Âu.
Công ty vận tải Đức Hapag-Lloyd cũng có động thái tương tự.
Việc tàu thay đổi lộ trình sẽ kéo dài hành trình thêm gần 2 tuần rưỡi.
Từ đó kéo theo năng lực vận chuyển giảm và chi phí tăng.
Không khí lạnh buốt di chuyển xuống từ Bắc Cực.
Khiến các khu vực ở miền Bắc và Đông Bắc của Trung Quốc.
Trải qua đợt lạnh kỷ lục với một số địa phương có nhiệt độ.
Ở dưới mức là âm 40 độ C.
Trong tháng này, thủ đô Bắc Kinh của Trung Quốc đã ghi nhận kỷ lục.
Về số giờ có nhiệt độ dưới 0 độ C hơn 300 giờ.
trong các tháng mười hai kể từ năm một nghìn chín trăm năm mươi một
Cũng trong giai đoạn này, Bắc Kinh ghi nhận 9 ngày liên tiếp.
Với nhiệt độ âm 10 độ C.
Tại tỉnh Hà Nam, dự báo thời tiết cho thấy.
Nhiệt độ ở ba thành phố Tiêu Tác, Bộc Dương và Bình Đỉnh Sơn.
Chạm mức dưới 0 độ C vào ngày 24 tháng 12.
Trong khi đó, cơ quan thời tiết ở Thượng Hải.
Thành phố đông dân nhất Trung Quốc, dự báo.
Nhiệt độ tối thiểu tại một trạm quan sát.
Ở trung tâm thành phố sẽ duy trì dưới mức 0 độ C.
Trong 5 ngày liên tiếp cho đến ngày 25 tháng 12.
Và đây là đợt lạnh tháng 12 chưa từng xảy ra.
Thượng Hải trong 40 năm.
Từ cuối tuần qua, thành phố Montpellier, miền nam nước Pháp.
Bắt đầu cho phép người dân được sử dụng miễn phí.
Các phương tiện giao thông công cộng.
Theo đó, hơn 500.000 cư dân có thể có giao thông đặc biệt.
Có thể đi tàu điện và xe buýt hoàn toàn miễn phí.
Theo giới chức địa phương, mục đích của sáng kiến mới.
Chủ yếu là nhằm bảo vệ môi trường.
Song đồng thời cũng giúp ích cho người già.
Khi giá cả lạm phát đang ảnh hưởng đến sức mua.
Bởi trung bình, một gia đình với hai người con ở Montpellier.
Phải chi trả đến hơn 1.400 euro.
Tương đương với khoảng 40 triệu đồng mỗi năm.
Cho các phương tiện công cộng.
Ngoài cư dân, khách du lịch vẫn sẽ phải trả phí.
Khi đi tàu điện và xe buýt với giá từ 1,6 euro một chuyến đi.
Trước khi sáng kiến miễn phí giao thông công cộng.
Ở Montpellier được đưa ra.
Chỉ có 86.000 người mua vé giao thông dài hạn. Payant pour les habitants extérieurs à la métropole comme
Song những ngày gần đây, khi ra mắt thẻ giao thông miễn phí.
Con số trên đã tăng gấp 3 lần.
Lên trên tới 260.000 người.
Vào đêm qua theo giờ Việt Nam.
Người dân của nhiều quốc gia trên thế giới.
Đã chào đón lễ Giáng sinh.
Vì chênh lệch múi giờ.
Nên hầu hết các quốc gia châu Mỹ.
Sẽ chờ đợi thêm ít giờ đồng hồ nữa.
Cho đến đêm Giáng sinh.
Dẫu vậy, không khí của ngày lễ này.
Vẫn luôn ngập tràn với những hình ảnh.
Biểu trưng từ cây thông Noel.
Quả cầu thủy tinh.
Những ánh đèn led rực rỡ.
Đêm qua tại Vương cung Thánh đường.
Saint Peter ở Vatican.
Giáo hoàng Francis đã chủ trì.
Thánh lễ Giáng sinh.
Giáo hoàng cũng bày tỏ nỗi buồn.
Khi giao tranh vẫn gia tăng trên khắp dải Gaza.
Cướp đi sinh mạng của hàng chục người dân.
In questa notte invece il figlio di Davide Gesù viene refutato. Ngay trước thời điểm Giáng sinh.
Tối nay, trái tim của chúng ta.
Hướng về Bethlehem.
Nơi sứ giả hòa bình được sinh ra.
Nhưng cũng là nơi đang chìm.
Trong chiến tranh, xung đột vũ trang.
Trong khi ngay tại vùng đất thánh Bethlehem.
Nơi Chúa Giêsu được sinh ra.
Năm nay do chịu ảnh hưởng của xung đột.
Giáng sinh cũng có phần trầm lắng hơn.
Đêm qua, thay vì tham gia.
Các hoạt động chào đón Giáng sinh như mọi năm.
Người dân tập trung tại nhà thờ Giáng sinh.
Để cầu nguyện ước mong chiến tranh.
Sẽ sớm kết thúc.
Còn tại châu Âu.
Hàng trăm người dân Athens.
Hy Lạp và khách du lịch.
Đã tập trung tại tòa thị chính thành phố.
Để chào đón Giáng sinh.
Theo những chiếc đèn trời.
Người dân cầu mong những điều ước của mình.
Sẽ thành hiện thực.
Mong sức khỏe, tình yêu, hạnh phúc.
Niềm lạc quan vào tương lai.
Sẽ đến với tất cả mọi người.
Tôi mong ước hòa bình.
Lòng nhân ái trên khắp thế giới.
Mọi người dân sẽ đoàn kết.
Và yêu thương nhau nhiều hơn.
Giáng sinh là thời khắc đặc biệt.
Là dịp để những người thân.
Và bạn bè quây quần bên nhau.
Sau một năm bận rộn.
Và đây cũng là dịp để các hoạt động thiện nguyện.
Được tổ chức nhằm mang lại niềm vui.
Cho những mảnh đời khó khăn.
Tại Madrid, Tây Ban Nha.
Trong trang phục của ông già Noel.
Hơn 6.000 người đã tham gia cuộc chạy đua.
Xuyên trung tâm thành phố để gây quỹ.
Cho hoạt động từ thiện.
Hay ở thủ đô Budapest của Hungary.
Những phần đồ ăn nóng hổi đã được các tình nguyện viên.
Trao tới tay những người đang phải chật vật.
Giữa thời tiết buốt giá.
Giáng sinh nghĩa là sẻ chia.
Là hy vọng cho một thế giới tốt đẹp hơn.
Thưa quý vị, trong nhiều năm qua.
Đỏ.
Và xanh lá là gam màu chủ đạo.
Trong phong cách trang trí cho lễ Giáng sinh.
Thế nhưng mùa lễ Giáng sinh năm nay.
Những gam màu mới và tươi sáng khác.
Cũng được rất nhiều người ưa chuộng.
Mời quý vị hãy cùng chúng tôi tìm hiểu xem.
Những gam màu nào được ưa thích.
Của mùa lễ hội năm nay.
Trong một câu chuyện quốc tế.
Phần cuối của bản tin sau đây.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.
Một trong những xu hướng trang trí nổi bật.
Trong mùa lễ Giáng sinh năm nay.
Ở California, Mỹ.
Là cây thông treo ngược và tông màu hồng.
Mang chủ đề búp bê Barbie.
Xu hướng này thể hiện rõ nhất.
Tại cửa hàng bán đồ Giáng sinh nổi tiếng.
Andic Home ở thành phố Los Angeles.
Đến đây, khách hàng dễ dàng bắt gặp.
Những cây thông Noel.
Được treo ngược từ trên trần nhà xuống.
Tạo ra khung cảnh độc đáo và ấn tượng.
Ý tưởng này được mọi người yêu thích.
Bởi đây là một sự sáng tạo.
Đi ngược lại cách trang trí truyền thống.
Mọi người có thể trang trí cây thông này.
Giống như một chiếc đèn chùm vậy.
Không chỉ tạo ra điểm nhấn mới lạ.
Và độc đáo. Kiểu trang trí này.
Cũng giúp tiết kiệm không gian.
Một xu hướng trang trí khác.
Cũng được nhiều người yêu thích.
Trong mùa lễ hội năm nay là chỉ có một tông màu.
Theo đó, những cây thông được gắn thêm.
Các vật màu hồng phối với rất ít màu khác.
Hoặc toàn bộ đều là màu hồng.
Nhưng có độ đậm nhạt khác nhau.
Ngoài ra, những cây thông toàn màu trắng.
Cũng được khách hàng chú ý.
Nếu yêu thích một lễ Giáng sinh màu trắng.
Thì những cây thông làm từ sợi đay.
Vải bố có màu trắng sẽ là lựa chọn phù hợp.
Những cây thông màu hồng nhạt.
Điểm thêm chút vàng thì rất quyến rũ.
Cuối cùng, những món đồ trang trí.
Với gam màu trung tính đơn sắc cũng hấp dẫn không kém.
Với tông màu trắng này.
Thì sự kết hợp giữa cây thông và hoa ngàn sao.
Là điều tuyệt nhất.
Tuy nhiên, đây không phải loại hoa dễ tìm.
Và giá rất cao nữa.
Phong cách trang trí thứ hai.
Là chọn hơi hướng sắc màu cổ tích.
Ngoài ra, màu được ưa chuộng trong năm nay là hồng phấn.
Khi đó nên kết hợp những hộp quà.
Màu vintage cổ điển.
Lúc này trông chúng như những món trang sức.
Dưới gốc cây thông.
Bên cạnh những phong cách trang trí mới.
Thì phong cách truyền thống, cổ điển.
Cũng được nhiều gia đình lựa chọn.
Đây cũng là phong cách chủ đạo.
Tại cửa hàng bán đồ Giáng sinh Gary's nổi tiếng.
Tại thành phố Beverly Hills.
kể từ năm một nghìn chín trăm ba mươi
Cửa hàng này chuyên cung cấp những món đồ trang trí cao cấp.
Được tuyển chọn từ khắp nơi trên thế giới.
Sự sang trọng của các đồ trang trí.
Đến từ chất liệu gốm.
Sứ hay pha lê lấp lánh.
Trong khi đó, vẻ đẹp truyền thống.
Đến từ các món đồ quen thuộc như.
Nhà bánh gừng, cây thông để bàn và ông già Noel.
Lễ Giáng sinh là dịp để mọi người hồi tưởng lại.
Những truyền thống tốt đẹp của gia đình.
Do vậy, nhiều món đồ trang trí đặc biệt.
Có ý nghĩa khi chúng được truyền.
Từ thế hệ này sang thế hệ khác.
Cửa hàng của chúng tôi tạo ra một loạt.
Các mặt hàng mới nhưng mang phong cách cổ điển.
Để các gia đình mua về.
Và để lại cho con cháu sau này.
Dù với phong cách nào đi nữa.
Thì những ánh đèn lấp lánh.
Những món đồ rực rỡ nhiều màu sắc.
Là phần không thể thiếu trong lễ Giáng sinh.
Tất cả giúp mang đến bầu không khí lung linh.
Ấm áp và tràn ngập niềm vui.
Cho các gia đình trong mùa lễ.